Tư duy sản xuất của các doanh nghiệp cũng như người dân. Song hành với đó, các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần đẩy mạnh xã hội hóa công tác đầu tư các dự án bảo vệ môi trường, trong đó có sự tham gia đóng góp kinh phí của người dân, doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế sản xuất, kinh doanh khoáng sản cần bố trí đủ nguồn lực thực hiện các dự án cải thiện môi trường do ảnh hưởng của hoạt động khai thác, chế biến, vận chuyển, tiêu thụ khoáng sản trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.